Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Australia ngày 3 tháng 12.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm Đại sứ quán Việt Nam.
Tại thủ đô Canberra, gặp gỡ cán bộ nhân viên đại sứ quán và thăm hỏi bà con người Việt Nam.
Tại Australia, cộng đồng người Việt tại Australia hiện có hơn 300.000 người.
Tại buổi gặp, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định chuyến thăm Australia lần này của đoàn đại biểu.
Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện nhằm tăng cường sự hiểu biết và củng cố quan hệ hữu nghị giữa Thành phố Hồ Chí Minh.
Với Australia nói riêng và giữa Việt Nam với Australia nói chung.
Đoàn gặp gỡ một số cơ quan chính quyền, tổ chức và doanh nghiệp Australia nhằm thúc đẩy quan hệ.
Trên các lĩnh vực giáo dục dạy nghề, quản lý đô thị, chế biến thực phẩm và khởi nghiệp sáng tạo.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định chính quyền thành phố ủng hộ và mong nhận được các đề án.
Cụ thể từ bà con kiều bào trong thời gian tới, góp phần cho sự phát triển bền vững của thành phố Hồ Chí Minh.